Trong 4 ngày tới, các hãng hàng không nội địa tiếp tục bổ sung thêm 250 chuyến bay.
Từ 14 tỉnh thành phố trên cả nước tới sân bay Tân Sơn Nhất.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân sau Tết Nguyên đán.
Nhu cầu đi bằng hàng không trở lại tp hcm và các tỉnh phía Nam tăng đột biến sau kỳ nghỉ Tết.
Các chuyến bay được cấp phép trước đó đều hết vé hoặc chỉ còn vé thương gia với giá rất cao.
Do đó, Cục Hàng không đã khẩn cấp yêu cầu các hãng hàng không nội địa bố trí tăng cường.
Thêm chuyến bay từ phía Bắc và miền Trung vào tp hcm.
Theo kế hoạch của các hãng hàng không, trong thời gian 4 ngày tới.
Các hãng sẽ tăng cường thêm 251 chuyến bay.
Các chuyến bay tăng cường tập trung chủ yếu vào các chặng Hà Nội - Tp hcm thêm 48 chuyến.
Đà Nẵng tp hcm 43 chuyến, Hải Phòng tp hcm 26 chuyến, Huế tp hcm 25 chuyến.
Chu Lai tp hcm 27 chuyến, Thanh Hóa và Vinh tp hcm mỗi chặng thêm 23 chuyến.
Như vậy, trong 4 ngày tới, toàn mạng bay nội địa sẽ có tổng cộng 3.180 chuyến bay.
Cung ứng 667 ghế phục vụ nhu cầu đi lại của người dân sau Tết.
Được biết, các hãng hàng không tham gia bay tăng cường đã mở bán vé các chuyến bay này.